có thể khẳng định nông sản đà lạt từ lâu đã tạo được uy tín thương hiệu trong lòng khách hàng
tuy nhiên khi trái cây trung quốc chất lượng thấp tuồn vào đà lạt khách hàng cũng đập nhiều hoài nghi khi lựa chọn

thì mình muốn tiêu dùng hàng sản phẩm của đà lạt chất lượng hàng đặc sản của đà lạt
Hiện nay, tổng diện tích sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao tại Đà Lạt là hơn 6.700 ha.
Chiếm 63% diện tích canh tác của thành phố, hơn 180 cơ sở sản xuất, chế biến và kinh doanh mặt hàng đặc sản Đà Lạt.
Nhưng vì hám lợi mà nhiều năm qua, dù chính quyền và các ngành chức năng địa phương liên tục tuyên truyền, kiểm tra xử phạt.
Nhưng hành vi gian lận thương mại vẫn liên tục tái diễn.
Chúng tôi đã nghiêm cấm cái việc là mang các cái sản phẩm nông sản.
Của các vùng khác sản xuất vào chợ đầu mối của thành phố Đà Lạt để mang đi các vùng khác tiêu thụ.
Yêu cầu là tất cả các cửa hàng hoặc là các hộ kinh doanh các mặt hàng nông sản đều phải có nhãn mác.
Chứng nhận và được đóng gói bao bì bởi các cái thương hiệu và bởi các cái nhãn hiệu của Đà Lạt.
Chúng tôi cũng đã rất nghiêm túc và nghiêm khắc về cái việc là kiểm tra, lấy mẫu kiểm tra.
Mặc dù lượng nông sản giả mạo thương hiệu Đà Lạt không lớn so với sản lượng nông sản xứ này.
Nhưng diễn ra trong thời gian dài đã tác động tiêu cực đến uy tín, thương hiệu nông sản Đà Lạt.
Gây xói mòn lòng tin của người tiêu dùng và ảnh hưởng trực tiếp tới nhà sản xuất.